Tại tỉnh Yên Bái, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 kết hợp với không khí lạnh đã gây ra mưa lũ lớn cuốn trôi hai người dân.
Một người là nữ sinh năm 1990 ở xã Púng Luông, huyện Mù Cang Chải và một người là nam sinh năm 1987 ở thôn Pa Khoang, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu.
Mưa lớn cũng đã làm ảnh hưởng 47 nhà dân.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đã thành lập đoàn công tác.
Trực tiếp xuống kiểm tra, huy động lực lượng khắc phục thiệt hại.
Huyện Mù Cang Chải và Trạm Tấu đang huy động các lực lượng nỗ lực tìm kiếm người mất tích.